Ngay sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 kết thúc, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đã tiếp xúc cử tri tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng để báo cáo với các cử tri về kết quả kỳ họp và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng tại kỳ họp.
Sau 20 ngày làm việc với tinh thần trách nhiệm, dân chủ, trí tuệ, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6 năm 2000.
Quốc hội đã hoàn thành toàn bộ chương trình kỳ họp, theo đó đã xem xét thông qua 7 luật, 10 nghị quyết.
Cho ý kiến về 9 dự án luật, giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018. Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn đối với 4 nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực giao thông vận tải.
Xây dựng, an ninh trật tự, an toàn xã hội, văn hóa thể thao và du lịch, xem xét các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và nhiều báo cáo quan trọng khác, phê chuẩn nhân sự.